Từ đầu năm đến nay, trên địa bàn tỉnh Cà Mau liên tiếp xảy ra nhiều vụ lốc xoáy, sạt lở đất ở ven sông, ven biển.
Làm hư hỏng thiệt hại tài sản của người dân ước tính trên 5,6 tỷ đồng.
Lốc xoáy đã làm sập và tốc mái của 58 căn nhà, 11 phương tiện khai thác thủy sản bị chìm trên biển.
Trong đó có 5 phương tiện bị hư hỏng nặng, sạt lở hàng ngàn mét bờ sông ven biển và ảnh hưởng trực tiếp đến nhiều hộ dân.
Bước vào đầu mùa mưa năm nay, bão áp thấp nhiệt đới, sạt lở bờ sông ven biển, rông, lốc xoáy xuất hiện với tần suất ngày càng dày đặc.
Diễn biến khó lường, gây thiệt hại cả về tài sản và tính mạng người dân.
Trước điều kiện thời tiết cực đoan như hiện nay, việc chỉ đạo quyết liệt của các cấp, các ngành nhằm bảo vệ tốt hơn về người và tài sản của nhà nước.
Nhân dân là hết sức cần thiết, góp phần tích cực làm giảm nhẹ thiệt hại do thiên tai gây ra.
Bây giờ như chúng tôi còn nằm lại đây, nói thẳng là cuộc sống nó rất là éo le.
Rồi cái thứ hai là cái chỗ ăn chỗ ở, nói chuyện cái mấy năm nay nó sa sút về kinh tế là không làm được, lúc nào cũng lo cái di dời thôi.
Thì bây giờ kinh tế của chúng tôi là chỉ hai bàn tay trắng, mà bây giờ cái tuổi già rồi cũng chả biết là làm gì, cũng chờ bây giờ chúng tôi chỉ biết là nhờ Đảng và nhà nước thôi.
Để chuyện tạo điều kiện cho công ăn việc làm cho bà con, rồi chuyện bản thân chúng tôi thôi. Chúng tôi chỉ nhờ vậy, chúng chả biết làm sao được.
Với nơi ăn chỗ ở làm sao cho nó ổn.
Định cái cuộc sống cho dân. Là ảnh hưởng đến sản xuất của người dân, đặc biệt là ở phía bờ biển Tây.
Thì tỉnh Cà Mau còn một cái vùng sản xuất theo hệ sinh thái ngọt của huyện Trần Văn Thời, huyện U Minh.
Là nó được bảo vệ trực tiếp bằng cái đê biển Tây này.
Và khi nếu như cái đê biển Tây mà nó xảy ra sự cố vỡ đê thì toàn bộ cái vùng sản xuất ngọt hóa bên trong sẽ bị ảnh hưởng.
Và đương nhiên kéo theo đó là cái cuộc sống của người dân ở cái vùng này.
Rồi các cái cụm dân cư ven biển sẽ bị ảnh hưởng rất là nặng nề.
Phương án trước mắt, tỉnh chỉ huy động người, phương tiện ứng cứu kịp thời trong việc sạt lở đê biển Tây.
Hạn chế thiệt hại đến mức thấp nhất về người và tài sản.
Còn về lâu về dài, cư dân các huyện vùng ven biển Cà Mau cần sơ tán, di rời trên 2.000 hộ.
Với hơn 5.000 khẩu sống ven đê có chỗ ở ổn định.
Để giải quyết được vấn đề trên thì nguồn kinh phí vẫn nằm ngoài khả năng của địa phương.
Nhưng người dân Cà Mau thì vẫn sống trong ám ảnh.